Tại Hà Nội, Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức hội nghị với sự tham dự của đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường các tỉnh, thành phố.
Hội nghị được tổ chức với mục tiêu là chuẩn bị cho hoạt động tổng kiểm kê và sử dụng đất đai cũng như hiện trạng sử dụng đất đai trên toàn quốc.
Theo đó, việc kiểm kê nhằm xác định thực trạng sử dụng đất đai của từng đơn vị hành chính các cấp xã, huyện, tỉnh, các vùng kinh tế xã hội và cả nước.
Đây là cơ sở để đánh giá tình hình quản lý đất đai trong 5 năm qua và đề xuất cơ chế chính sách, biện pháp nhằm tăng cường quản lý nhà nước về đất đai.
Nâng cao hiệu quả sử dụng đất, nhất là việc lập, điều chỉnh, quản lý, thực hiện quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất giai đoạn hai nghìn.
Điểm mới của lần kiểm kê này là việc sử dụng các công cụ tiên tiến để kiểm kê đất đai, đặc biệt là công nghệ thông tin, viễn thám, bản đồ.
Nâng cao tính chính xác, phản ánh khách quan thực tế sử dụng đất, một số chỉ tiêu kiểm kê chuyên sâu cũng sẽ được tiến hành như đất doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa.
Đất ngập nước ven biển, các diện tích đất bị sạt lở. Được biết, cả nước sẽ đồng loạt kiểm kê đất đai, lập bản đồ hiện trạng sử dụng đất năm 2019 trên phạm vi toàn quốc, bắt đầu từ tháng 8 tới.